Chỉ đến tối nay thôi, người Pháp sẽ biết ai là tổng thống tiếp theo của mình.
Có lẽ chưa bao giờ nước Pháp đứng trước thời khắc có nhiều tâm trạng như bây giờ.
Đến thời điểm này thì các nhà quan sát cho rằng cuộc đua vào Điện Élysée năm nay.
Là khó đoán định nhất trong lịch sử của nước Pháp.
Sự giận dữ của người Pháp, Marine Le Pen.
Hay làn gió mới của nền chính trị già cỗi Emmanuel Macron.
Cử tri Pháp đã đưa hai ứng cử viên không thuộc hệ thống chính trị truyền thống.
Vào trận chung kết được cho là khó đoán định nhất trong lịch sử nước Pháp.
Dù kết quả các cuộc thăm dò mới nhất cho thấy.
Ứng cử viên trung dung Emmanuel Macron có khả năng vượt qua ứng cử viên cực hữu Marine Le Pen.
Tuy nhiên, cảnh báo về khả năng xảy ra bất ngờ vẫn chưa hết.
Với rất nhiều nhược điểm, chiến dịch tranh cử lần này đã trở nên khó đoán trước.
Cho đến khi cuộc bầu cử kết thúc, chúng tôi không chắc điều gì sẽ xảy ra.
Nước Pháp đang bị chia rẽ.
Cử tri Pháp có quan điểm khác nhau khi lựa chọn ứng cử viên của nước Pháp trên hết.
Hay nước Pháp hội nhập duy trì trong EU.
Cử tri ủng hộ bà Marine Le Pen chủ yếu là thanh niên và người lao động ở các vùng nông thôn.
Trong khi đó, ông Macron có được sự hậu thuẫn rộng rãi của giới chính trị, tầng lớp tri thức trung lưu.
Ông Macron đại diện cho một nước Pháp cởi mở, thân thiện, ủng hộ toàn cầu hóa và thương mại tự do.
Trong khi bà Marine Le Pen muốn một nước Pháp rời xa Liên minh châu Âu.
Và không sử dụng đồng euro.
Nhìn chung, ông Macron đã đề cập tới chính sách kinh tế của đảng cánh hữu. Voilà, il a dit et répété à l'envi ces
Trên thực tế, ông đã sử dụng lập luận này trong suốt thời gian tranh cử.
Bà Le Pen cho rằng ông Macron ủng hộ sức mạnh của tài chính và tiền tệ.
Thăm dò dư luận cho thấy có khoảng 2 phần 3 cử tri ủng hộ đảng nước Pháp bất khuất.
Không có ý định đi bầu cử hay bỏ phiếu trắng.
Và chỉ có khoảng 35% dự kiến bầu.
Cho ông Macron. Tỷ lệ không đi bỏ phiếu của cử tri cánh hữu cũng ở mức 1%.
Tỷ lệ vắng mặt cao sẽ giúp ứng cử viên Marine Le Pen rút ngắn khoảng cách.
Với ông Macron, một chiến thắng áp đảo sẽ là tín hiệu tích cực.
Để triển khai các kế hoạch hành động trong nhiệm kỳ 5 năm tới.
Điều mà cả hai ứng cử viên đang hy vọng là có được thật nhiều lá phiếu.
Từ những cử tri ủng hộ các ứng cử viên đã bị loại ở vòng một.
Và những người còn do dự chưa biết chọn ai.